Những ngày vừa qua do lo lắng về dịch COVID-19 nên nhiều người từ các địa phương khi có một số biểu hiện như là sốt, nhức đầu, chảy dịch mũi đã tới khám ở các cơ sở y tế.
Thế nhưng những bệnh viện mà hầu hết những người dân này lựa chọn lại là những bệnh viện tuyến trung ương tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh mà không phải ngay tại địa phương mà họ sinh sống.
Trước tình hình này, Bộ Y tế đã khuyến cáo về việc tập trung đến việc khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế trung ương sẽ làm tăng khả năng lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Bộ Y tế đánh giá việc phân tuyến điều trị bệnh nhân COVID-19 như hiện nay là hợp lý và đúng với đặc tính của căn bệnh, mặc dù thế giới vẫn còn rất ít thông tin về loại virus này do đây là chủng mới.
Bộ Y tế ngay từ đầu được sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia đã phân tuyến điều trị ở các cấp, đặc biệt là chúng tôi tập trung theo nguyên tắc, theo phương châm 4 tại chỗ.
Đó là việc phát hiện, chẩn.